Thổ Nhĩ Kỳ đã trở thành quốc gia thành viên Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO cuối cùng.
Phê chuẩn nghị định thư kết nạp Phần Lan vào liên minh quân sự do Mỹ đứng đầu.
Với động thái của Ankara, Helsinki sắp hoàn tất tiến trình.
Trở thành thành viên thứ 31 của liên minh quân sự lớn nhất thế giới.
Quốc hội Thổ Nhĩ Kỳ đã nhất trí ủng hộ Phần Lan gia nhập NATO.
Động thái này diễn ra 2 tuần sau khi Tổng thống Recep Tayyip Erdogan.
Công khai ủng hộ nỗ lực nhiều tháng qua của quốc gia Bắc Âu.
Sự chấp thuận của Thổ Nhĩ Kỳ khiến Phần Lan, quốc gia có đường biên giới dài 1.300 km với Nga,
Chỉ còn phải trải qua một vài bước kỹ thuật trước khi trở thành thành viên thứ 31 của liên minh quân sự lớn nhất thế giới.
Helsinki hy vọng tiến trình này có thể được hoàn tất vào đầu tuần tới.
Phần Lan và Thụy Điển đã chấm dứt chính sách không liên kết quân sự kéo dài nhiều thập kỷ.
Và quyết định xin gia nhập NATO sau khi Nga phát động chiến dịch quân sự đặc biệt ở Ukraine.
Đơn xin gia nhập của hai quốc gia Bắc Âu này đã được chấp thuận.
Tại hội nghị thượng đỉnh NATO.
Hồi tháng 6 năm 2022.
Tuy nhiên, để chính thức trở thành thành viên NATO.
Các nghị định thư kết nạp Helsinki và Stockholm.
Cần phải được quốc hội của toàn bộ 30 quốc gia thành viên liên minh phê chuẩn.
Trước đó, ngày 27 tháng 3, Quốc hội Hungary cũng đã phê chuẩn nghị định thư.
Kết nạp Phần Lan vào NATO sau nhiều tháng trì hoãn.